Tại Yên Bái, hiện có 12 dự án trồng rừng thay thế với tổng diện tích hơn 290 hectare.
Tuy nhiên, tính đến hết năm 2015 mới chỉ có 4 dự án được thực hiện với tổng diện tích hơn 79 hectare.
Với diện tích rừng như vậy thì rõ ràng khả năng giữ nước, tránh lũ là rất thấp.
Song song với đó, câu hỏi được nhiều người đặt ra đó là khả năng dự báo.
Cảnh báo thiên tai của địa phương có kịp thời hay không?
Khi mà thảm họa xảy ra và gây nên nhiều tổn thất đến như vậy.
Được các cái thông báo hay cảnh báo gì về cái lũ quét, lũ ống rồi là hoặc là sạt lở này khác. Cho nên là cứ nghĩ là mọi sinh hoạt cứ bình thường đấy thôi.
Cho nên đến khi nó xảy ra rồi thì.
Nói chung là cũng chả biết nói thế nào.
Thành viên ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn của huyện.
Phụ trách theo từng xã, thị trấn xuống để đôn đốc.
Và nhắc nhở thường xuyên về cái ứng trực theo cái 4 tại chỗ đã được xác lập phê duyệt từ trước.
Và hơn nữa là cái việc thông tin trên cái hệ thống truyền thanh, truyền hình, rồi cổng thông tin điện tử của huyện.
Công tác cảnh báo lũ quét, lũ ống bằng các trạm cảnh báo tự động.
Đã được triển khai tại nước ta từ năm 2005.
Địa phương triển khai đầu tiên chính là tỉnh Yên Bái.
Đến năm 2008, toàn bộ các tỉnh miền núi Tây Bắc đã triển khai.
Thế nhưng hệ thống hoạt động hiệu quả tới đâu khi mà nước lũ tràn về?
Vẫn cứ cuốn trôi biết bao sinh mạng con người cùng tài sản.
Và thực tế thì người dân vẫn không nhận được cảnh báo.
về điều đó. Tại hội nghị phòng chống thiên tai các tỉnh miền núi phía Bắc.
Diễn ra vào đầu tháng 6 năm 2017, nhiều ý kiến cho rằng nguyên nhân khiến khu vực này.
Chịu thiệt hại lớn về người là do công tác dự báo và cảnh báo mưa lũ.
Chưa đáp ứng được yêu cầu thực tế.
Việc di rời nhân dân sinh sống ở khu vực có nguy cơ cao về sạt lở đất, lũ quét.
Còn gặp nhiều khó khăn.
Thiếu quỹ đất đáp ứng nhu cầu di rời dân cư.
Ngoài ra, do tập quán và điều kiện sinh sống tại nơi ở mới không phù hợp.
Nên nhiều hộ dân không chịu di chuyển.
Hội nghị đã chỉ ra rằng công tác dự báo, cảnh báo cần sớm được cải thiện.
Để người dân hiểu rõ nguy cơ và hậu quả của lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Các nhà khoa học cần đi sâu nghiên cứu những tác động của biến đổi khí hậu, thời tiết cực đoan.
Để làm cơ sở cảnh báo cho địa phương trong việc bố trí, di rời dân cư.
Với địa hình miền núi có độ dốc lớn thì cần phải nghiên cứu mạng lưới các công trình thủy điện.
Xây dựng các hồ, đập phù hợp với đặc thù địa hình vùng cao.
Thế nhưng trên thực tế, chỉ sau hội nghị vỏn vẹn có 2 tháng, hàng chục mạng người.
Nhiều của cải vật chất của nhân dân đã bị dòng nước lũ cuốn trôi.
Lũ lụt vẫn diễn ra hàng năm.
Thế nhưng nếu không giải quyết được triệt để những bất cập trên thì hậu quả của nó sẽ ngày càng lớn.
Không chỉ mưa lũ mà nước ta còn phải đối mặt với rất nhiều thiên tai cũng như các hiện tượng thời tiết bất thường hàng năm.
Chính vì vậy, không chỉ tại các địa phương miền núi mà trên địa bàn cả nước.
Công tác tuyên truyền, cảnh báo sớm thiên tai cần phải được chú trọng hơn nữa.
Để tránh lặp lại những thiệt hại tương tự như đợt mưa lũ năm vừa qua.
Tiếp nối thành công của hoạt động trải nghiệm xanh hai nghìn mười chín.
Vừa qua, câu lạc bộ Go Green đã thực hiện chuyến hành trình trải nghiệm xanh 2019.
Với nhiều hoạt động thực tế thú vị.
Thu hút sự tham gia của nhiều bạn sinh viên đến từ các trường đại học trên địa bàn thủ đô.
Trải nghiệm xanh 2018 không chỉ mang đến cho các bạn trẻ những kiến thức bổ ích về môi trường.
Mà còn giúp lan tỏa ý thức hành động vì môi trường.
Từ chính các bạn trẻ đến những người xung quanh.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Đến với Trải nghiệm xanh 2018.
Năm thành viên đã trải qua các vòng phỏng vấn.
Sẽ được tập trung tại một vườn rau hữu cơ trên địa bàn thành phố.
Để cùng nhau tham gia các hoạt động thú vị về môi trường.
Học tập thêm kiến thức bổ ích qua những trải nghiệm thực tế.
Là mục đích cao nhất của các bạn trẻ khi tham gia khóa trải nghiệm lần này.
Chương trình năm nay bọn em với mục đích cũng giống như năm ngoái.
Là giúp các bạn có nhiều trải nghiệm hơn liên quan đến môi trường.
Và có tiếp thêm những cái kiến thức thông qua những cái hoạt động trải nghiệm đó.
Như chương trình năm nay thì bọn em có giãn cái thời gian mà các bạn ấy trải nghiệm ra.
Bởi vì để cho các bạn ấy có đủ cái khả năng để thấm và thấu hiểu.
Những cái kiến thức cũng như là trải nghiệm mà bọn em mang đến.
Vì thế nên bọn em rất hy vọng rằng là có nhiều thời gian hơn.
Thì sẽ đạt được cái hiệu quả cao hơn cho chương trình.
Ngày năm nay thì bọn em có làm những cái khảo sát trước và sau chương trình.
Để đảm bảo cái tính hiệu quả của chương trình mang lại.
Cũng như là rút kinh nghiệm cho những chương trình lần sau.
Đo lường chất lượng không khí, học về lối sống sinh thái, trồng rau hữu cơ.
Và đặc biệt là tự tay làm những sản phẩm.
Như nước rửa bát, xà phòng từ những nguyên liệu thiên nhiên.
Những hoạt động thực tế như vậy đã được các thành viên tham dự hưởng ứng nhiệt tình.
Và đồng thời các bạn cũng thu nhận được nhiều kiến thức mới mẻ.
Điểm khác biệt của trải nghiệm xanh 2018 so với các kỳ trải nghiệm trước đó.
Là sau khi chương trình kết thúc, mỗi thành viên sẽ có nhiệm vụ.
Tự mình thực hiện một hoạt động sống xanh để mỗi bạn có thể tự cảm nhận được rõ nhất.
Tác động của lối sống sinh thái đối với môi trường xung quanh.
Trước khi tham gia thì em có tìm hiểu về cái fanpage có cái chương trình thì là.
Đây là mùa thứ ba Go Green tổ chức ra cái lớp học sinh thái, lớp học môi trường sinh thái.
Thì em thấy đây là một cái hoạt động mà thú vị và có thể nó sẽ là hỗ trợ cái kiến thức môi trường cho mình.
Và làm thay đổi cái ý thức, nhận thức về vấn đề bảo vệ môi trường.
Đây là cái hoạt động mà lần đầu tiên em được.
Lần đầu tiên em biết đến cái cách làm vì em thấy là cái việc mà làm ra cái sản phẩm tự nhiên.
Dùng cho hoạt động rửa bát hay là gội đầu cho mình hàng ngày rất là đơn giản.
Mọi người có thể là dễ dàng làm được.
Em muốn là sau khi cái chương trình này em rất muốn được về tự tay mình làm để sử dụng.
Em sẽ chia sẻ những cái kiến thức mà chúng em được học ở đây.
Em sẽ chia sẻ lại với nhóm sen trong phố của em.
Để các bạn trong Sen có thể lan tỏa đến nhiều người hơn nữa.

để các bạn trong sen có thể lan tỏa đến nhiều người hơn nữa

Nhưng mà mình sẽ up một vài cái status lên và những cái ảnh qua những cái trải nghiệm của mình cảm thấy như thế nào.
Thì nó cũng sẽ là một phần chia sẻ.
Cái thứ hai nữa là mình có thể kể những cái câu chuyện này đến với bạn bè hoặc đến với gia đình của mình.
Đấy là những cái cách mà em nghĩ là em sẽ chia sẻ đến với mọi người.
Qua những cái việc đấy thì em có thể thực hiện được cái việc tuyên truyền cái ý thức sống xanh đến cho mọi người.
Mặc dù trải nghiệm xanh 2019.
Chỉ diễn ra trong 3 ngày 2 đêm.
Nhưng với những hoạt động phong phú.
Kết hợp tập huấn kiến thức về môi trường và trải nghiệm thực tế.
Mỗi bạn trẻ không chỉ đem về cho bản thân kiến thức mới, cách sống mới.
Mà thông qua đó, các bạn còn có thể giúp lan tỏa, tuyên truyền lối sống vì môi trường đến chính những người xung quanh mình.
Để từ đó, ý thức bảo vệ môi trường sẽ được nhiều người hưởng ứng hơn nữa.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Vì môi trường bền vững cũng xin được khép lại.